Ngày 26 tháng 1, bồi thẩm tòa án liên bang ở Mỹ New York đã phán quyết cựu Tổng thống Donald Trump.
Phải bồi thường cho cựu nhà báo Elizabeth Jean Carroll 83,3 triệu đô la Mỹ do các hành vi tấn công tình dục và xúc phạm nạn nhân.
Số tiền phạt nói trên bao gồm 7,3 triệu đô la Mỹ bồi thường thiệt hại, 11 triệu đô la Mỹ bồi thường danh dự và 65 triệu đô la Mỹ tiền phạt răn đe.
Mức phạt này cao gấp nhiều lần so với mức 10 triệu đô la Mỹ mà bà Carroll đòi bồi thường trong vụ kiện.
Ông Trump đã chỉ trích phán quyết của tòa và cho biết ông sẽ kháng cáo.
Tổng thống Joe Biden ký phê duyệt dù vấp phải phản đối của một số nghị sĩ.
Song giới chức Mỹ cho rằng Quốc hội sẽ thông qua cả hai thương vụ trên.